Dừng mọi hoạt động. Kính thưa quý vị và các bạn, hôm nay 16 tháng 8, thành phố Đà Nẵng đã triển khai tạm dừng tất cả mọi hoạt động trên địa bàn thành phố.
Người dân tuyệt đối không được ra khỏi nhà.
Và cũng trong sáng nay thì công an thành phố Đà Nẵng cũng như công an các quận huyện, phường xã cũng đồng loạt ra quân.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự trong thời điểm thành phố thực hiện nghiêm các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch Covid-19.
Và theo ghi nhận của chúng tôi thì trong sáng nay người dân đã thực hiện chấp hành rất nghiêm và không có ai ra khỏi nhà trong thời điểm này.
Công an thành phố đã thành lập 20 tổ tuần tra gồm các tổ công tác 911, phòng cảnh sát cơ động, các phòng nghiệp vụ và công an các quận huyện.
Triển khai kiểm soát khép kín trên địa bàn thành phố để kiểm tra, nhắc nhở, xử lý các vi phạm của người dân.
Trong thời gian thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh trong thời điểm hiện nay.
Toàn thể lực lượng công an thành phố sẽ đồng lòng khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Phối hợp cùng chính quyền và nhân dân thành phố.
Quyết tâm phòng chống, kiểm soát, đẩy lùi dịch Covid-19 trong cộng đồng.
Duy trì, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Tổ chức chốt chặn khoa học, hợp lý, bảo đảm kiểm soát chặt chẽ hoạt động đi lại của người dân.
Duy trì công tác tuần tra, kiểm soát khép kín địa bàn, đảm bảo mọi thời điểm, mọi tuyến, địa bàn.
Luôn có bóng dáng hình ảnh của lực lượng công an thành phố.
Chuẩn bị đầy đủ vũ khí, công cụ, trang thiết bị, phương tiện để kịp thời phát hiện, nhắc nhở.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp chống đối, cố tình vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động, nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm các quy định cách ly toàn xã hội.
Phối hợp tích cực với các ngành, các cấp có liên quan, triển khai thực hiện có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Và kịp thời hỗ trợ giúp đỡ nhân dân khi có yêu cầu.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp tại thành phố Đà Nẵng.
Công an thành phố cùng với các lực lượng sẽ triển khai những biện pháp mạnh mẽ, quyết liệt để kiểm soát dịch bệnh.
Các tổ sẽ tuần tra 24 trên 24, triển khai lực lượng đến mọi kiệt hẻm khu dân cư trên toàn thành phố.
Xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm, kể cả các cơ quan nhà nước, đơn vị lực lượng trong quá trình làm nhiệm vụ.
Từ 0 giờ ngày hôm nay, tỉnh Bình Dương cũng tiếp tục giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16.
Đồng thời thực hiện xanh hóa địa bàn.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Với các địa phương gồm thành phố Thủ Dầu Một, thành phố Dĩ An, thành phố Thuận An, thị xã Bến Cát và thị xã Tân Uyên.
Kể từ giờ ngày 16 cho đến ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Đối với các địa phương này, tiếp tục áp dụng hạn chế tối đa việc lưu thông, hoạt động.
Trong khung thời gian từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h ngày hôm sau.
Riêng 4 huyện phía Bắc gồm Bầu Bàng, Bắc Tân Uyên, Dầu Tiếng và Phú Giáo.
Tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 kể từ giờ ngày 16 tháng 8 cho đến hết ngày 22 tháng 8.
Tuy nhiên thì các địa phương này không áp dụng hạn chế tối đa việc lưu thông hoạt động.
Trong khung thời gian như là các địa phương phía Nam.
Thưa quý vị, truy vết, test nhanh để sớm bóc tách F0 ra khỏi cộng.
Các khu phong tỏa thì vẫn đang là giải pháp để hạn chế tốc độ lây lan số lượng ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đã nhiều tuần qua thì lực lượng truy vết của thành phố Biên Hòa tăng cường làm việc cả ban đêm.
Thì mới có thể đáp ứng được yêu cầu chống dịch.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV về những vất vả hiểm nguy của lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Giờ đêm là giờ nghỉ của rất nhiều người.
Nhưng lại là giờ làm việc của lực lượng tuyến đầu chống dịch của thành phố Biên Hòa.
Gồm nhân viên y tế, giáo viên, bộ đội và lực lượng của phường nữa.
Họ đang tích cực truy vết những ca F tách khỏi cộng đồng.
Mọi người nhanh chóng phân chia thành các đội, mỗi đội phụ trách một khu phố.
Đã 13 năm làm nghề y, nhưng gần 2 năm nay.
Chị Nguyễn Thị Cẩm Vân, nhân viên y tế phường Tam Hiệp vất vả hơn bao giờ hết.
Khi đảm nhận công tác phòng chống dịch COVID-19 của phường.
Trong đợt dịch lần này, chị Vân đã gửi con trai 6 tuổi về quê ngoại.
Để cả hai vợ chồng cùng đi chống dịch.
Bản thân chị đã chuyển ra ở lại tại trạm y tế.
Chị được đồng nghiệp nể phục vì sớm phát hiện nhiều ca F trên địa bàn phường.
Đêm nay, nhóm của chị Vân có 5 người thực hiện lấy mẫu, mã hóa mẫu cho khu phố 4.
Những người được lấy mẫu là công nhân các doanh nghiệp thực hiện ba tại chỗ.
Đã dừng hoạt động, cho về nhà, đa phần họ đều ở trọ. Có khi thì làm cả ngày, có khi là làm xuyên đêm luôn, có khi 1-2 ngày không.
ngoài nhân viên y tế nhiều lực lượng khác như giáo viên sinh viên quân đội cũng được huy động tham gia chống dịch
Ngoài nhân viên y tế, nhiều lực lượng khác như giáo viên, sinh viên, quân đội cũng được huy động tham gia chống dịch.
Chị Phạm Thị Hồng Thắm sớm biết rõ công việc của lực lượng tuyến đầu ngày đêm vất vả ra sao.
Nhưng không thể ngồi yên, từ ngày 5 tháng 7, chị đã đăng ký tham gia đội truy vết ổ dịch ở huyện Thống Nhất và giờ là thành phố Biên Hòa.
Cũng từ đó, chị chưa về nhà vì sợ ảnh hưởng tới người thân.
Khi mình đi làm cái này thì gia đình mình, bố mẹ và mọi người đều không ủng hộ đâu.
Tại vì ai cũng nói rằng là đi cái này nó rất là nguy hiểm, tiếp xúc với nhiều bệnh nhân.
Cho nên là cũng sợ, cho nên là gia đình không có đồng ý.
Nhưng mà mình thì mình cũng thuyết phục bố mẹ mình rất là nhiều, mình nói là để cho con đi.
Bởi vì khi mà con cảm thấy con đi như vậy, ít nhất là cảm thấy là cái cuộc sống của con nó có ý nghĩa hơn.
Thực sự mà nói thì cũng rất là nhớ nhà, rất muốn về nhưng mà không dám về, không dám về chứ không phải là không được về đâu.
Khoảng 3 tuần nay, nhiều học viên trường Đại học Nguyễn Huệ được Bộ Quốc phòng phân công hỗ trợ tỉnh Đồng Nai phòng chống dịch.
Trước khi ra trận, họ được ngành y tế tập huấn về cách lấy mẫu nên khá thành thạo.
Hầu như ngày nào họ cũng đi lấy mẫu và đã đụng các ca F0, đối mặt với nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhưng ai cũng động viên nhau vượt qua để giúp tỉnh sớm kiểm soát dịch bệnh.
Áp lực công việc thì cũng rất lớn và quan trọng nhất ở đây là vấn đề về an toàn.
Nên là anh em cũng đặt an toàn lên trên hết.
Có ca là làm từ sáng đến tối và có những ca thì làm từ khoảng 9 rưỡi tối đến 4 rưỡi sáng mai.
Vất vả, rất là nhiệt.
Tình với công việc, công việc của họ rất là nặng nề lắm.
Phải đi xét nghiệm nhiều, nhiều khi những người mà đi xét nghiệm cho mình có khi là cũng có khả năng là cũng bị dương tính, có lúc nào không hay.
Thời gian đã điểm sang ngày mới, nhưng nhóm chỉ mới hoàn thành 2 phần 3 công việc.
Xa gia đình, xa người thân, ai cũng nhớ, cũng mong.
Nhưng vì cộng đồng, lực lượng tuyến đầu lại tiếp tục hành trình tìm F0, khoanh vùng dịch.
Tất cả chỉ có một niềm mong mỏi.
Là dịch sẽ sớm qua và cuộc sống bình thường sẽ trở lại.
Tối qua, nhận tin báo về vụ việc nghiêm trọng xảy ra tại xã Kiển Bái khiến 4 người tử vong và một người bị thương.
Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã khẩn trương tổ chức lực lượng điều tra cứu hộ cứu nạn.
Vụ việc xảy ra tại nhà ông Nguyễn Văn Hải sinh năm 1966 ở thôn 3 xã Kiền Bái, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện vợ ông Hải cùng con gái và con rể đều sinh năm.
Một nghìn chín trăm chín mươi, cháu ngoại sinh năm 2017 đã tử vong tại khu vực phòng ngủ.
Một số đồ đạc bị cháy biến dạng, ông Hải bị thương, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay trong đêm, Bí thư huyện ủy Phạm Văn Thép và Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thủy Nguyên Nguyễn Huy Hoàng.
Cùng lãnh đạo công an huyện Thủy Nguyên đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo các mặt công tác và điều tra làm rõ vụ việc.